Hôm nay, chính quyền tỉnh Hồ Bắc miền Trung Trung Quốc thông báo một người đã thiệt mạng.
5 người bị thương và 7 người mất tích sau khi xảy ra lở đất tại một tuyến đường quốc lộ đang xây dựng ở tỉnh này.
Theo giới chức địa phương, vụ lở đất xảy ra vào chiều ngày 8 tháng 7.
Lực lượng chức năng đã xác định được vị trí của một nạn nhân được thông báo mất tích trước đó.
Và hiện đang tiến hành hoạt động cứu hộ. Tất cả những người mất tích đều là công nhân xây dựng.
Hiện hơn 390 người đang tham gia công tác tìm kiếm cứu hộ.
Ban quản lý tình trạng khẩn cấp Trung Quốc đã kích hoạt ứng phó khẩn cấp mức độ 4 đối với thảm họa địa chất.
Đồng thời cử đội công tác tới hiện trường để hướng dẫn xử lý khẩn cấp.
Bộ trên cam kết sẽ nỗ lực xác định nguyên nhân, tăng cường giám sát rủi ro và bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Trong khi đó, cùng ngày, Bộ Thủy lợi Trung Quốc cho biết mưa lớn từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 7.
Đã khiến cho mực nước ở 12 con sông của nước này vượt mức cảnh báo.